Cập nhật thông tin về cơn bão số 7, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào lúc 11 giờ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 vào khoảng 83 km một giờ, giật cấp 12.
Bão số 7 tiếp tục di chuyển hướng lên phía Bắc, ít khả năng ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Dự báo từ 1 đến 3 ngày tới, bão tiếp tục di chuyển chếch lên phía Bắc, Bắc Đông Bắc.
Rồi đông bắc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau là vùng áp thấp.
Trong quá trình di chuyển, hoàn lưu của bão vẫn gây thời tiết xấu ở Biển Đông.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên phía Bắc.
Vĩ tuyến 16,5 độ Vĩ Bắc và phía đông kinh tuyến 114 độ Kinh Đông.
Trong đó, vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12, biển động rất mạnh.